Sau đây là cụm thông tin về những thiệt hại và ảnh hưởng của bão số 9 tới các tỉnh miền Trung của nước ta.
Như chúng tôi đã thông tin, ngày 28 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã xảy ra hai vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tại hai điểm xã Trà Leng và xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, vùi lấp 53 người dân.
Trong đêm qua và sáng ngày hôm nay, công tác tìm kiếm cứu nạn đã và đang được thực hiện rất khẩn trương.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam, chiều ngày 28 tháng 10, ở huyện Nam.

Sau khi nhận tin báo về các vụ sạt lở đất khiến nhiều người thiệt mạng mất tích tại xã Trà Leng và Trà Văn.
Quân khu 5 và tỉnh Quảng Nam đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng nhiều phương tiện, trang bị chuyên dụng, khẩn trương mở đường vào hiện trường.